Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Cao Yến.
Sinh năm 1966, là Phó Ban Dân vận huyện ủy để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm các quy định.
Về quản lý đất đai trong thời gian ông này giữ chức trưởng phòng tài nguyên và môi trường huyện.
Cùng với Nguyễn Cao Yến, Ninh Thành Luân sinh năm 1987, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắc Hà.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, quá trình công tác tại phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắc Hà.
Từ tháng 3 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, Nguyễn Cao Yến và Ninh Thành Luân biết rõ không có căn cứ để giao đất.
Thu tiền sử dụng đất không qua đấu giá theo quy định.
Đối với một số diện tích đất trên địa bàn huyện nhưng vẫn tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Đắc Hà.
Ban hành tờ trình đề nghị Thường trực Hội đồng Nhân dân huyện cho chủ trương thực hiện việc giao đất trên địa bàn.
Sau đó cả hai đã trực tiếp lập hồ sơ, tờ trình, tham mưu đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Đắc Hà.
Giao đất ở không qua đấu giá trái quy định.
Tổng số lô đất đã ký quyết định giao đất không qua đấu giá, không đúng đối tượng là 81 lô đất ở cho 50 trường hợp.
Với tổng diện tích là gần 26.000 m hai, quy thành tiền là hơn 5,8 tỷ đồng.
Vụ án đang được cơ quan điều tra công an tỉnh Kon Tum tiếp tục điều tra làm rõ. Vào sáng ngày hôm nay.
Tiến hành truy xét, đến ngày 23 tháng 2 bắt được Nhật khi đang làm công nhân ở khu công nghiệp Hòa Khánh.
Hiện Nhật bị công an huyện quận Liên Chiểu tạm giữ hình sự để củng cố hồ sơ.
Khởi tố các hành vi hủy hoại, cướp tài sản, cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Công, sinh năm 1974, ở khu 5 thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Vào hồi 9 giờ ngày 24 tháng 2, Công an huyện Lâm Thao nhận được trình báo của một phụ nữ sinh năm 1987.
Ở khu 10 xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, về việc trưa ngày 23 tháng 2, tại khu vực chợ Tiên Kiên, huyện Lâm Thao.
Khi đang dừng xe và lấy ví tiền từ trong cốp xe ra để đi vào chợ mua đồ thì bị một người đàn ông đi xe máy.
Từ phía sau áp sát giật chiếc ví có ít tiền và một số giấy tờ cá nhân.
Sau đó đối tượng tăng ga phóng đi. Vào cuộc điều tra, công an huyện Lâm Thao đã xác định làm rõ.
Công là đối tượng đã gây ra vụ cướp giật tài sản nói trên.
Công là đối tượng đã có 4 tiền án về tội cướp tài sản, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản, mới chấp hành.
Xong án phạt tù vào tháng 5 năm 2000.
Của tỉnh Cà Mau diễn biến phức tạp và manh động.
Các loại. Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tài xế đều không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tạm giữ số hàng hóa trên để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Dạng sáng ngày 24 tháng 2, tại khu vực xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an tỉnh phát hiện bắt giữ Nguyễn Hà Nam Giang, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Giang khai nhận qua mạng Zalo, đối tượng đã nhận lời với một người không biết rõ họ tên địa chỉ lên khu vực biên giới Lạng Sơn để đón bốn người đàn ông Trung Quốc và đưa về Hà Nội với số tiền công là 13 triệu đồng.
Khi đang trên đường đưa người thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng người Trung Quốc khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tìm việc làm.
Thưa quý vị, sau 10 ngày xét xử, ngày hôm qua 24 tháng 2,
Tòa án nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Diệp Văn Thạnh cùng với 16 bị cáo khác về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí cho ngân sách nhà nước hơn 69 tỷ đồng.
Bị cáo Diệp Văn Thạnh bị tuyên phạt 10 năm tù.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Trà Vinh Trần Trường Sơn 6 năm tù.
Các đồng phạm: Nguyễn Văn Chiến 4 năm tù, Lý Kiên Trung 6 năm tù.
Nguyễn Trọng Nghĩa, Lê Hữu Lễ, Trần Mười cùng 5 năm tù.
Trần Thanh Vũ, Huỳnh Công Chú và Trần Thanh Sơn cùng nhận mức án 3 năm tù.
Ngoài ra, các bị cáo Lê Hoàng Anh bị tuyên 2 năm 7 tháng 19 ngày tù.
Phú Thanh Tâm 2 năm 1 tháng 20 ngày tù.
Và đều được trả tự do tại tòa.
Bị cáo Trần Ngọc Long bị tuyên án 3 năm tù cho hưởng án treo.
Các bị cáo Trang Thị Xây, Lâm Pho La, Lữ Thị Thu Trang và Võ Thị Thu Trang.
Đều 2 năm tù cho hưởng án treo về cùng tội danh trên.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo.
Trong đó bị cáo Diệp Văn Thạnh bị cáo buộc đã ban hành văn bản trái.
Với quyết định của Thủ tướng Chính phủ và thông tư của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về việc xem xét để hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.
Liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại phường Võ Thị Sáu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 tp hcm hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày 24 tháng 2.
Một nhóm người đi dự sinh nhật tại quận 1 về đến trước số nhà 28 Cách mạng tháng 8.
Phường Võ Thị Sáu. Khi hai người vừa bước xuống xe thì bị một nhóm đối tượng tấn công.
Khiến một thanh niên phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an quận 3 phối hợp với công an phường.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai các nạn nhân, tập trung truy xét.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 tp hcm yêu cầu các đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Đến công an quận 3 trình diện để phục vụ công tác điều tra và nhận được khoan hồng theo pháp luật.
Từ 2011 đến 2021, đất nước ta thực hiện công cuộc đổi mới, mở cửa hội nhập, kinh tế xã hội không ngừng phát triển.
Đã kéo theo tình hình an ninh trả tự ngày càng phức tạp.
Đó là sự hoạt động của các đường dây tổ chức tội phạm có quy mô lớn, liên tỉnh, xuyên quốc gia, có yếu tố nước ngoài.
Và thực hiện hành vi phạm tội bằng những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Trước tình hình trên, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chủ động triển khai áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm hình sự, trong đó sử dụng biện pháp đấu tranh chuyên án.
Qua đó đã xác lập đấu tranh, khám phá hàng trăm chuyên án có tinh chất rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Không còn tình trạng băng nhóm tội phạm hình sự hoạt động ngang nhiên, công khai, tạo khí thế tấn công, chấn áp tội phạm mạnh mẽ.
Chuyên án đấu tranh khởi tố 12 đối tượng, giải cứu 5 trẻ sơ sinh bị bán sang Trung Quốc.
Chuyên án triệt phá băng nhóm đánh bạc qua internet hơn 2.000 tỷ đồng.
Điều tra truy xét, bắt các đối tượng gây ra các vụ thảm án gây rúng động trong quần chúng nhân dân xảy ra tại Bắc Giang, Bình Phước, Nghệ An, Hưng Yên.
Đặc biệt, chiến công nổi bật nhất đó là Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập, triệt phá, bóc gỡ toàn bộ băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Do Lê Văn Thọ, tức Thọ Sứt cầm đầu, điều hành đàn em gây ra hàng loạt vụ án đặc biệt nguy hiểm như giết người, mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép ma túy, vũ khí, vật liệu nổ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thậm chí đã nhanh chóng bắt giữ khi tên tử tù này trốn thoát khỏi trại giam, mang lại niềm tin trong nhân dân.
Rất mừng là cái lực lượng công an của chúng ta là đã truy bắt rất là tích cực, mà phải nói là có biết trong những 6 ngày đêm mà để mà sau khi tử tù vượt ngục mà.
Đã liên tục theo dõi được, nắm bắt được và nhanh chóng bắt lại được. Cái đó là lực lượng công an nhân dân, đó là một phần góp phần rất tích cực.
Trong phong trào phòng chống tội phạm.
Rất là phấn khởi là các đồng chí công an rồi thì kết hợp với lại cảnh sát nhân dân đã gọi là tích cực bắt được tử tù nhân dân.
Phải nói là cực kỳ phấn khởi là đã coi như là theo dõi và bắt được tử tù như thế thì để cho người dân bình an làm ăn và không có cái gì để lo lắng nữa.
Rất tin tưởng vào lực lượng công an đã coi như là truy tìm và bắt được hung thủ.
Trong 10 năm qua, việc đấu tranh hàng trăm chuyên án có tính chất rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Triệt phá hàng trăm băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm, tội phạm có tổ chức, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Bắt giữ hàng nghìn đối tượng phạm tội đã khẳng định sự nỗ lực, ý chí phấn đấu, khắc phục khó khăn của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời cũng thể hiện nghệ thuật trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức phối hợp lực lượng trong đấu tranh chuyên án của các cấp lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự, các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương.
Chúng tôi cũng quan niệm rằng là phòng hơn chống.
Đặc biệt là đấu tranh với đối tượng phải từ sớm từ xa.
Nghĩa là từ khi các đối tượng manh nha thì hình thành ổ nhóm.
Chúng tôi đã tập trung xử lý những đối tượng mà manh nha hình thành, nếu mà tập trung xử lý được.
Chúng tôi xử lý ngay từ khi bắt đầu nhen nhóm.
Thì các đối tượng đã bị triệt phá và đã xử lý triệt để.
Mỗi chuyên án thành công là một bài học kinh nghiệm quý giá.
Bên cạnh những ưu điểm, cần phải tổng kết các chuyên án để chỉ rõ các mặt hạn chế, thiếu sót trong việc đấu tranh với các chuyên án.
Qua đó tiếp tục tạo khí thế tấn công.
Chấn áp tội phạm mạnh mẽ trong toàn lực lượng cảnh sát hình sự.
Thông qua tổng kết công tác chuyên án.
Nó còn có một cái ý nghĩa rất to lớn.
Đó là đúc kết ra những cái bài học kinh nghiệm, cách làm hay.
Thì điều này nó không chỉ có ý nghĩa đối với cả cán bộ chiến sĩ cục Cảnh sát hình sự.
Mà còn có ý nghĩa tác dụng cho cả hệ lực lượng.
Trong cái việc chúng ta vận dụng linh hoạt sáng tạo các biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Đặc biệt là cái biện pháp đấu tranh chuyên án.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Dự báo trong thời gian tới, hoạt động của các loại tội phạm.
Như lừa đảo, trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản, tín dụng đen.
Sẽ có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Nhất là sau khi thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung sức đồng lòng và ý thức trách nhiệm phòng chống tội phạm của mỗi người dân.
Để công tác này đạt hiệu quả.
Tạo tài khoản Zalo với tên khác.
Sau đó kết bạn làm quen với các cô gái trẻ.
Rồi buông lời đường mật, rụ rỗ trở đi chơi.
Đến đoạn đường vắng thì khống chế hiếp dâm và cướp tài sản.
Với hành vi này, đối tượng Thái Hồng Dương, 20 tuổi.
Trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, Dương khai nhận vào ngày 14 tháng 2.
Dương gọi điện cho bị hại là một cô gái 21 tuổi.
Ở huyện Tân Hiệp để rủ đi chơi.
Và chở đến đoạn đường vắng ở xã Hiệp Mỹ Sơn, Mỹ Hiệp Sơn, huyện Hòn Đất.
Tại đây, Dương dùng dao khống chế buộc cô gái phải cho Dương quan hệ tình dục.
Sau đó Dương dùng tay giật sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng 1,5 chỉ của cô gái.
Và lấy đi một chiếc ví bên trong có một điện thoại, một thẻ ATM.
Sau đó đối tượng đẩy ngã nạn nhân xuống sông rồi lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Hòn Đất đã nhanh chóng xác định đối tượng gây án.
Chính là Thái Hồng Dương nên tiến hành bắt giữ.
Dương còn khai nhận với thủ đoạn tương tự trước đó.
Đối tượng đã thực hiện trót lọt 4 vụ hiếp dâm và cướp tài sản của 4 cô gái khác.
Trên địa bàn huyện Hòn Đất.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ ba đối tượng.
Trong một đường dây chuyên trộm cắp tài sản và tiêu thụ xe máy.
Chỉ trong vòng một tháng, nhóm này đã liên tiếp gây ra 7 vụ.
Không có việc làm ổn định và cần tiền để tiêu xài.
Nguyễn Tấn Đạt đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày Đạt thường xuyên đi trên các tuyến phố của thành phố Buôn Ma Thuột.
Dò la, khi thấy người nào để xe máy sơ hở liền tiếp cận rồi dùng vong phá khóa.
Điều khiển xe máy rồi tẩu thoát.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng trên đường tẩu thoát.
Đạt tháo và vứt bỏ biển số.
Từ ngày 7 đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Đạt đã liên tiếp gây ra 7 vụ lấy cắp 7 chiếc xe máy của người dân.
Tất cả số xe máy trộm cắp được, Đạt mang đến hai cửa hàng sửa chữa xe.
Của Bùi Anh Tuấn và Phạm Ngọc Hảo bán.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được 5 chiếc xe máy tăng vật.
Tổ chức cho bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Dạng sáng ngày 24 tháng 2 tại khu vực xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an tỉnh.
Phát hiện bắt giữ Nguyễn Hà Nam Giang, chú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Giang khai nhận qua mạng Zalo, đối tượng đã nhận lời với một người không rõ họ tên, địa chỉ.
Lên khu vực biên giới Lạng Sơn để đón bốn người đàn ông Trung Quốc và đưa về Hà Nội.
Với số tiền công là 13 triệu đồng.
Khi đang trên đường đưa người thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng người Trung Quốc khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tìm việc làm.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết số ca mắc COVID-19 trong ngày 24 tháng 2 ở nước ta tiếp tục tăng cao.
Với hơn 69.100 ca mắc mới, tăng gần 8.800 ca so với ngày trước đó.
Và đáng chú ý là có tới gần 48.200 ca trong cộng đồng.
Như vậy là liên tiếp 7 ngày qua, kể từ ngày 18 tháng 2 cho đến ngày 24 tháng 2.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam đã vượt mốc 40.000 ca F0 một ngày.
Và theo đà tăng mạnh.
Về công tác điều trị, đến nay đã có gần 2,34 triệu ca bệnh COVID-19 ở nước ta được điều trị khỏi.
Trong số các F đang điều trị có hơn 3.100 ca nặng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì số ca trẻ em nhiễm COVID-19 trên toàn địa bàn thành phố đang tăng cao.
Cụ thể thì số trẻ nhiễm trong tuần từ ngày 14 tháng 2 cho đến ngày 21 tháng 2.
Cao gấp 3 lần so với tuần trước đó.
Trước tình hình này, thành phố đã có kế hoạch chăm sóc trẻ em bị nhiễm.
Đó là thực hiện chiến dịch bảo vệ trẻ em.

Hà Nội vẫn đang dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới.
Với chiều hướng tăng mạnh gây tâm lý hoang mang lo lắng cho người dân.
Cùng với tâm lý này là tình trạng người dân đổ xô đi mua các mặt hàng phòng chống dịch.
Khiến cho giá một số mặt hàng vật tư y tế cũng tăng đột biến.
Để kiểm soát kịp thời hiệu quả sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Và đảm bảo thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã ban hành công điện hỏa tốc.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đẩy mạnh tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị thực hiện nghiêm một số nội dung như sau.
Đối với Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục quán triệt phân cấp từ thành phố đến cấp cơ sở.
Với nguyên tắc bốn tại chỗ, chủ động chống dịch hiệu quả, sẵn sàng các phương án.
Bảo đảm không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Quản lý nhóm nguy cơ và tiếp tục rà soát trẻ em trong độ tuổi từ 12 đến 17.
Và nhóm trẻ em chưa được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động.
Tổ hỗ trợ chăm sóc theo dõi F tại nhà, nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu Sở Y tế phối hợp với các địa phương.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vét mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 17 tuổi.
Hoàn thành tốt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân năm 2022 theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Về giáo dục, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ trì, chỉ đạo, tổng hợp ý kiến các nhà trường, khẩn trương rà soát, đánh giá.
Đảm bảo an toàn trong trường học với học sinh khối lớp 1 đến lớp 6 khi trở lại học trực tiếp thời gian qua.
Việc đề xuất giải pháp để nâng cao tỷ lệ học sinh lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trong ngày 25 tháng 2.
Để xin ý kiến Thường trực Thành ủy xem xét chỉ đạo.
Về việc tăng giá vật tư y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Cục Quản lý thị trường thành phố, Công an thành phố, Cục Thuế thành phố.
Phối hợp các sở ngành thành phố và ubnd các quận, huyện, thị xã.
Tổ chức triển khai ngay việc kiểm tra kiểm soát đối với các cơ sở cá nhân kinh doanh dược, sản phẩm, dịch vụ test covid mười chín.
Xử lý nghiêm các vi phạm về giấy phép, việc trục lợi, tăng đột biến giá, kinh doanh hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc.
Theo quy định của pháp luật, bảo đảm quyền lợi của người tiêu dùng cũng như sức khỏe của cộng đồng, tránh gây bức xúc trong dư luận. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Tuyến.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Thượng, thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thu Ngà, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép trái.
Ngoài ra, công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Hường.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.